Thưa quý vị, chỉ vì rủ bạn đi nhậu nhưng bị bạn khiêu khích nên tức giận đấm bạn tử vong.
Bị cáo Nguyễn Đức Thanh, chú tại quận Cẩm Lệ, đã bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt 8 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 1 tháng 4, Thanh gặp anh Nguyễn Hữu Trung, chú tại địa phương nên rủ nhau vừa uống bia vừa chơi bia cùng với một vài người bạn.
Trong lúc chơi, Trung dẫn điểm và nói nhiều khiến Thanh không vừa ý nên tính tiền ra về.
Lúc này thì Trung đi theo bị cáo Thanh về nhà và liên tục khiêu khích.
Thanh liên tục đấm vào vùng đầu và cổ của Trung khiến Trung ngã xuống đường.
Mặc dù bị cáo đã cố gắng đưa Trung đi cấp cứu nhưng Trung đã tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự đối tượng Sĩ Chấn Phát, chú thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình.
Vào ngày 15 tháng 11 tại khu phố 2, thị trấn Dương Minh Châu, công an huyện Dương Minh Châu bắt quả tang đối tượng Sĩ Chấn Phát.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy các loại có khối lượng trên 30 gram.
Khám xét nơi ở của đối tượng Phát tại phường 8 quận 5 tp hcm, lực lượng chức năng tiếp tục thu giữ ba bịch ma túy các loại.
Có khối lượng trên 38 gram cùng với hai viên nén tổng khối lượng trên 86 gram.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện, đối tượng Phát khai nhận đã mua số ma túy trên về cất giấu để sử dụng.
Cũng với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trần Thị Huỳnh Giao, chú tại huyện An Phú, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Còn Nguyễn Thanh Phú và Nguyễn Văn Thương cùng chú thành phố Long Xuyên bị khởi tố và bắt tạm giam vì hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong quá trình điều tra xác định, vào đêm ngày bảy tháng mười một sau khi nhậu xong, Phú cùng với Thương rủ nhau.
Mua ma túy đem đến phòng trọ Uyên Phương của Giao thuộc khóm Đông An 4, phường Mỹ Xuyên để tổ chức sử dụng ma túy cùng với Giao và ba phụ nữ khác.
Thì bị tổ công tác của công an thành phố Long Xuyên phối hợp với công an phường Mỹ Xuyên kiểm tra bắt quả tang, thu giữ nhiều dụng cụ liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Kiểm tra trong phòng, tổ công tác tiếp tục phát hiện tạm giữ 4 bọc ma túy, 8 viên thuốc lắc và trên 50 bình khí bóng cười.
Qua test nhanh, Giao, Phú Thương và ba người phụ nữ trong phòng trọ đều dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị, thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường các giải pháp phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý hoạt động tín dụng đen.
Và kế hoạch của Bộ Công an về mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Công an Bắc Cạn đã mở đợt cao điểm tấn công, chấn áp và đấu tranh mạnh với tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV tại tỉnh Bắc Kạn.
Mới đây, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự phối hợp cùng công an huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn tiến hành kiểm tra tại cơ sở cầm đồ Đại Lợi thuộc tiểu khu 1 thị trấn Chợ Rã, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Do Vũ Ngọc Dương, chú huyện Ba Bể làm chủ. Phát hiện Vũ Ngọc Dương đã cho vay cầm cố tài sản và thu tiền lãi của người dân vượt quá quy định của pháp luật.
Với lãi suất lên đến 7.000 đồng trên 1 triệu đồng một ngày.
Trước đó, đơn vị đã đấu tranh làm rõ nhóm đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự của hai vợ chồng Trịnh Thị Bé, Mã Đại Thủy và Hoàng Văn Hiếu.
Cùng chú tại thị trấn Bằng Lũng, huyện Trợ Đồn, cùng thực hiện việc cho vay lãi nặng bằng cách cầm thẻ uống methadone của hơn 50 người.
Đều là các bệnh nhân đang điều trị methadone với số tiền cho vay từ 200.000 đồng đến 1.500.000 đồng, mức lãi suất từ 5.000 đồng đến 15.000 đồng một ngày.

Đưa ra xét xử công khai các vụ án liên quan đến hoạt động tín dụng đen nhằm răn đe, cảnh tỉnh và phòng ngừa tội phạm chung.
trước đó đơn vị đã đấu tranh làm rõ nhóm đối tượng có hành vi cho vai từ hai trăm linh đồng đến một triệu năm trăm linh đồng một ngày

Tước giấy phép lái xe 3.200 trường hợp, tạm giữ hơn 6.500 phương tiện các loại. Thông qua việc quyết liệt xử lý vi phạm về nồng độ cồn của lực lượng công an toàn tỉnh đã góp phần tạo sự chuyển biến tích cực, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về giao thông đường bộ của người dân khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông, góp phần làm giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí so với cùng kỳ năm 2022. Thưa quý vị, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cũng cho biết từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 15 tháng 10, các tổ công tác của Bộ Công an cũng đã triển khai ở 58 địa phương, qua đó phát hiện bàn giao cho công an địa phương 6.119 trường hợp vi phạm nồng độ cồn. Trong khoảng thời gian trên, các tổ công tác của Bộ Công an do Cục Cảnh sát Giao thông làm tổ trưởng đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an cấp huyện thuộc các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tập trung kiểm tra vi phạm về nồng độ cồn, phát hiện và bàn giao cho địa phương xử lý 1.129 tài xế xe ô tô, 4.963 tài xế xe máy và 26 tài xế xe máy điện vi phạm.
Qua xác minh, đối với các trường hợp vi phạm nồng độ cồn, ghi nhận 232 trường hợp người vi phạm là cán bộ công chức.
Các trường hợp này ngoài xử lý theo quy định, Cục Cảnh sát Giao thông còn gửi thông báo về cơ quan đơn vị công tác để xử lý nghiêm theo quy định của Đảng, của cơ quan.
Với sự quyết liệt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, tai nạn giao thông có nguyên nhân do người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia đã giảm rõ rệt cả ba tiêu chí.
Thưa quý vị, với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, bốn đối tượng là Lê Hoài Bảo, Huỳnh Trương Hoàng Huynh, Phạm Quang Duy Hưng và Đỗ Nhân Ái cùng trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, Công an huyện Long Thành phối hợp với Công an xã Long Phước bắt quả tang Huynh, Hưng, Ái và Bảo đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại căn phòng của một nhà nghỉ trên địa bàn ấp Xóm Gò Bà Ký.
Xã Long Phước, thu giữ một gói ma túy tổng hợp, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy. Qua điều tra, cơ quan công an xác định Ái là người bỏ tiền mua ma túy rồi rủ Bảo, Huynh, Hưng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Cần Thơ phát hiện ba đối tượng có hành vi mua bán sử dụng súng hơi bắn đạn trì, thu giữ được 5 khẩu súng hơi bắn đạn trì, 1 kg đạn trì và một số bộ phận của súng hơi.
Cầm đầu nhóm đối tượng này là Lâm Lâm Vũ, sinh năm 1997, đăng ký thường trú tại ấp Thới Thạnh, xã Trường Xuân, huyện Thới Lai. Tang vật thu giữ là 5 khẩu súng hơi bắn đạn trì, 1 kg đạn trì và một số bộ phận của súng hơi.
Hiện nay Công an thành phố Cần Thơ đang chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị có liên quan xác minh làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sử dụng rượu bia điều khiển phương tiện chở quá số người quy định tham gia giao thông, không chấp hành hiệu lệnh dừng xe mà tông thẳng vào lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Với hành vi trên, hai đối tượng là Nguyễn Văn Nam và Nguyễn Văn Khánh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố về tội chống người thi hành công vụ.
Khoảng 23 h ngày 25 tháng 11, Nguyễn Văn Nam sinh năm 2002 điều khiển xe mô tô chở hai người đằng sau.
Trong đó có Nguyễn Văn Khánh sinh năm 2002. Cả ba đối tượng đều không đội mũ bảo hiểm, xe không có gương chiếu hậu.
Đến địa phận xã Thiện Kế, huyện Bình Xuyên thì gặp tổ công tác 141 của công an huyện Bình Xuyên ra hiệu lệnh dừng xe.
Khánh đã xúi dục Nam không chấp hành hiệu lệnh của tổ tuần tra, liều lĩnh lao thẳng vào tổ công tác.
Hậu quả là đồng chí Diệp Minh Thắng, cán bộ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh bị thương gãy chân phải đi cấp cứu.
Bản thân các đối tượng cũng bị ngã xây sát chân tay, mặt mũi.
Kết quả đo nồng độ cồn đối với Nguyễn Văn Nam là 0,432 mg trên một lít khí thở.
Vào chiều nay, Công an thành phố Hải Phòng cho biết lực lượng chức năng đã xác định danh tính người phụ nữ đứng giữa sân trụ sở Ủy ban nhân dân xã An Đồng, An Dương, Hải Phòng.
Chửi bới, đạp đổ một số xe máy. Người phụ nữ này là Lê Thị Thảo, sinh năm 1997, trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Được biết, sáng ngày 25 tháng 11, Thảo đến công an xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, trình báo về việc mâu thuẫn, tranh chấp với đồng nghiệp.
Công an xã An Đồng đã tiếp nhận hồ sơ để xử lý vụ việc.
Tuy nhiên cùng chiều ngày hôm đó, Thảo quay lại tìm gặp trưởng công an xã để yêu cầu sớm giải quyết vụ việc nhưng không gặp được.
Thảo đã đứng giữa sân chửi bới, đạp đổ hàng loạt xe máy đang dựng tại sân Ủy ban nhân dân xã và thách thức lực lượng chức năng.
Khi sự việc xảy ra, Ủy ban Nhân dân xã An Đồng đã báo cáo Công an huyện An Dương xuống giải quyết vụ việc, tạm giữ Thảo để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Công an phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi cho biết đã làm rõ đối tượng nữ chuyên thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tiền vàng của người già ở nhà một mình.
Theo đó, đối tượng Trương Thị Mỹ Chi, 50 tuổi, trú tại phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Lợi dụng trong lúc mua thẻ cào tiệm tạp hóa của bà Phan Thị Nhung Lan, 75 tuổi.
Ở tổ 8 phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi đã lén trộm số tiền trên 40 triệu đồng trong túi xách của bà Lan.
Ngoài ra, Trương Thị Mỹ Chi còn tìm đến nhà một số người đàn ông lớn tuổi ở nhà một mình để thực hiện hành vi lừa đảo rồi trộm cắp tiền vàng với số tiền lên đến hàng chục triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian gần đây đã xuất hiện tình trạng một số đối tượng tự xưng là người.
thưa quý vị thời gian gần đây đã xuất hiện tình trạng một số đối tượng tự xưng là người

theo đó người này yêu cầu chị phải đi chỉnh sửa thông tin dữ liệu

Được thu thập, cập nhật và chỉnh sửa trực tiếp tại cơ quan công an và không thực hiện bất kỳ một hoạt động dữ liệu dân cư nào thông qua hình thức online. Cuộc điện thoại với người gọi tự xưng là làm việc tại Ủy ban Nhân dân phường khiến chị Hoa khá bất ngờ. Theo đó, người này yêu cầu chị phải đi chỉnh sửa thông tin dữ liệu. Tại là cái thông tin của chị là đang bị lỗi ấy, chưa được cập nhật từ cái chứng minh nhân dân cũ qua căn cước công dân ấy ạ. Vâng. Nên là bây giờ em muốn mời chị là chị mang theo cái căn cước công dân và cái điện thoại thông minh lên văn phòng quản lý đất đai của quận ấy để đối chiếu lại thông tin của mình cho chính xác, để có gì cán bộ người ta cập nhật lại thông tin cho mình chị ạ. Đưa ra lý
Do vì bận công việc không đi vào giờ hành chính, chị Hoa tiếp tục được các đối tượng dẫn nối, kết bạn Zalo với một người được giới thiệu là công tác tại Ủy ban Nhân dân quận, hỗ trợ chỉnh sửa thông tin dữ liệu bằng hình thức online.
Lỗi sai chính tả khiến chị Hoa lập tức nghi ngờ, cảnh giác.
Chị có nói là em ơi, chị nhớ là cái thời gian trước ấy, khi mà chị lên ấy, thì chị không cần thiết phải vào giờ hành chính, làm căn cước công dân người ta cũng có thể hỗ trợ vào cả buổi tối.
Thế thì đồng chí đấy có cười và nói với chị là.
Ai mà lại còn hỗ trợ chị ngoài giờ hành chính.
Bọn em chỉ làm giờ hành chính thôi thì chị đã thấy nó có cái gì sai sai.
Thì đồng chí cũng có dọa nạt một chút là ok, nếu như mà chị không phối hợp thì nếu như sau này mà chị có những cái vấn đề gì thì chúng tôi sẽ không hỗ trợ chị.
Với tinh thần cảnh giác cao, chị Hoa đã không để các đối tượng đạt được mục đích lừa đảo.
Thế nhưng với anh Lợi lại không được may mắn như vậy.
Cũng với thủ đoạn tự xưng là người của Ủy ban nhân dân phường, gọi điện thoại thông báo về việc dữ liệu dân cư của anh.
cần phải đính chứng
Chính chỉnh sửa. Dù đã rất cẩn thận.
Tuy nhiên, khi các đối tượng đọc các thông tin đúng về nguyên quán, hộ khẩu cũng như các sai sót về dữ liệu thông tin của mình.
Anh Lợi đã hoàn toàn tin tưởng và làm theo các hướng dẫn của các đối tượng.
Khi đối tượng bảo anh tải cái app của dịch vụ công online về thì anh cũng thực sự cũng làm theo.
Bởi vì là có một cái app của hiện Quốc huy Việt Nam này, rồi là ghi là dịch vụ.
Công điện tử quốc gia thì mình nghĩ nó cũng là thật thôi.
Trong quá trình đọc lại xong thì cái app đó thì hiện là đang hoàn thành hoàn thiện thôi.
Thì cứ 1%, 2% chạy rất chậm.
Đối tượng bảo là thì của anh hoàn thiện, hoàn thành rồi.
Thì anh vui lòng chuyển khoản cái lệ phí thôi.
Lệ phí thì cũng chỉ 12.000 đồng thôi, nó cũng không nhiều.
Cho nên là anh cũng không ý là phòng bị cái đó.
Tầm khoảng hơn 1 giờ thì anh mới phát hiện ra là điện thoại mình đang bị hack. Đấy. Thì tổng thiệt hại của anh đối tượng đã lấy đi khoảng
Với thủ đoạn đánh vào tâm lý cùng những thông tin dữ liệu dân cư được đưa ra khá chính xác.
Các đối tượng đã dễ dàng gây dựng được lòng tin của nhiều người dân.
Cũng nói về cái việc là để cập nhật cái dữ liệu về sâu hơn.
Thì thực ra cái thông tin đại chúng cũng biết là mình cần thiết phải có cái cập nhật đấy rồi. Đó thì.
Thì đấy là những cái dấu hiệu mà mình cảm thấy đáng tin.
Tiếp tục là giới thiệu một cái cán bộ bên quận và cái cán bộ bên quận đấy kết bạn Zalo.
Và có hình ảnh cái hiệu của Việt Nam mình nó cũng khá là uy tín.
Thì đấy là những cái dấu hiệu mà mình nghĩ là nếu những người mà không tỉnh táo thì rất là dễ bị có thể là bị mắc lừa.
Bộ Công an cho biết hiện nay tất cả thông tin về công dân khi có nhu cầu chỉnh sửa.
Cập nhật vào hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư phải do chính công dân đề xuất nguyện vọng.
Không xuất phát từ bất kỳ tổ chức, đơn vị, cá nhân nào.
Việc chỉnh sửa thông tin.
Chỉ duy nhất làm bằng hình thức trực tiếp.
Chỉ có cấp cơ sở, đó là công an các phường, xã, thị trấn có thể là cập nhật chỉnh sửa.
Khi đó người dân phải đến trụ sở cung cấp những thông tin thay đổi của mình.
Và phải có xác nhận của công an cơ sở.
Khi đó các thông tin đấy mới được cập nhật vào cơ sở dữ liệu dân cư.
Bộ Công an cũng đưa ra khuyến cáo người dân khi nhận được cuộc gọi lạ.
Về thu thập chỉnh sửa thông tin dữ liệu dân cư phải đề cao cảnh giác.
Liên hệ đến cơ quan chức năng ở phương xã nơi cư trú để được hỗ trợ.
Tuyệt đối không cung cấp bất kỳ thông tin liên quan đến dữ liệu dân cư của chính mình.